Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin y tế ngày 5 tháng 4 do báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế thực hiện.
Bản tin hôm nay sẽ có những tin tức đáng chú ý sau đây.
Nha Trang tiếp tục tăng số học sinh nhập viện nghi ngộ độc, một học sinh tử vong trên đường đi cấp cứu.
19 học sinh ngộ độc khí bóng thối, Sở Y tế Vĩnh Long đưa ra công văn khuyến cáo.
30 học sinh nhập viện sau khi ăn kẹo không rõ nguồn gốc.
Việt Nam xuất hiện hàng chục người mắc bệnh nguy hiểm vốn chỉ có ở châu Phi.
Bác sĩ phải đưa toàn bộ ruột bệnh nhi 14 tháng tuổi ra ngoài để kiểm tra bệnh sau 4 ngày nôn ói liên tục lừ đừ.
Nam thanh niên bất ngờ mắc viêm xương tủy do tụ cầu vàng vì chủ quan với vết xước nhỏ.
Thưa quý vị, trước đó như chúng tôi đã thông tin, nhiều học sinh tại thành phố Nha Trang ăn sáng trước cổng trường.
Gồm các món như cơm gà xé, bánh mì, hamburger gà, bánh mì que.
Sau khi ăn sáng vào lớp, các em có biểu hiện đau bụng, buồn nôn.
Đến ngày hôm nay, số các em học sinh bị ngộ độc tiếp tục tăng lên.
Một học sinh đã tử vong trên đường đi cấp cứu.
Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa ngày 5 tháng 4 đã thông tin.
Tính đến trưa cùng ngày, toàn thành phố ghi nhận 28 học sinh ở trường tiểu học Vĩnh Trường.
Và trường Trung học cơ sở Trần Hưng Đạo nhập viện điều trị nghi ngộ độc thực phẩm.
Một nữ học sinh tử vong khi đang trên đường đi cấp cứu.
Cụ thể, sáng ngày 5 tháng 4 tại trường tiểu học Vĩnh Trường.
Nhà trường phát hiện 20 học sinh có dấu hiệu đau bụng nôn ói, đau đầu nên đã nhanh chóng sơ cứu.
Tuy nhiên, đến 8 giờ 30 phút cùng ngày, sức khỏe của em DNBT, học sinh lớp 5 của trường.
Chuyển biến nặng. Em này được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong sau đó.
Bệnh viện cho biết nữ sinh nhập viện trong tình trạng ngưng tim, ngưng thở.
Xử trí cấp cứu tích cực trong 30 phút nhưng vô hiệu.
Chẩn đoán bệnh nhân ngưng tuần hoàn hô hấp ngoại viện chưa rõ nguyên nhân.
Còn 19 học sinh trường tiểu học Vĩnh Trường đang được theo dõi tại Bệnh viện tỉnh Khánh Hòa.
Anh Trần Thanh Tê có con nghi ngộ độc cho biết, vào sáng cùng ngày, anh.
Con tự ăn sáng trước cổng trường. Cháu kể lại đã ăn cơm gà trước cổng trường.
Ăn xong, cháu và nhiều bạn trong lớp có biểu hiện nôn ói, khó chịu trong người.
Sau đó anh Tên được nhà trường thông báo đưa cháu tới bệnh viện để kiểm tra điều trị.
Tại trường Trung học cơ sở Trần Hưng Đạo, thành phố Nha Trang.
Có 9 học sinh cũng đang nhập viện điều trị.
Qua nắm bắt thông tin ban đầu, các cháu có ăn sáng với nhiều món khác nhau.
Tại các hàng quán bên ngoài nhà trường và người bán hàng rong.
Các cơ quan chức năng tỉnh Khánh Hòa đang khẩn trương xác minh nguyên nhân.
Số liệu từ Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế cho thấy.
Có tới 70-80% thức ăn đường phố, trong đó có quà vặt cổng trường.
Được xác định là bị nhiễm khuẩn như E. coli, gây tiêu chảy, bệnh đường ruột.
Do vậy, để bảo vệ sức khỏe cho học sinh, các chuyên gia y tế khuyến cáo các gia đình.
Nên bố trí cho con ăn uống ở nhà đầy đủ và mang theo các đồ ăn nhẹ để con sử dụng trong giờ nghỉ.
Ngoài ra, các cơ quan chức năng cần giải tỏa những hàng quán không đủ điều kiện.
Bày bán trước cổng trường, kiểm soát chất lượng đồ ăn vặt bằng cách test nhanh và kiểm tra nguồn gốc xuất xứ.
Ngoài cổng trường không chỉ tiềm tàng những nguy cơ gây ngộ độc thực phẩm với những đồ ăn không rõ nguồn gốc.
Mà ngay cả những loại đồ chơi cũng có thể gây ra những ảnh hưởng tiêu cực tới sức khỏe các em học sinh.
Trong đó có loại đồ chơi mang tên bóng thối.
Bóng thối là loại đồ chơi được đựng trong túi ni lông, dùng tay chân tác động mạnh.
sẽ phồng lên gây nổ, bay ra loại khí có mùi hăng hăng rất khó chịu.
Mới đây, 19 học sinh ở trường trung học cơ sở Lộc Hòa, tỉnh Vĩnh Long nhập viện nghi ngộ độc khí từ loại đồ chơi này.
Trước đó, Sở Giáo dục Đào tạo Vĩnh Long cho biết, Phòng Giáo dục Đào tạo huyện Long Hồ vừa có báo cáo nhanh.
Về việc 19 học sinh trên địa bàn nhập viện nghi do ngộ độc khí từ bóng thối.
Theo đó, vào khoảng 15 h 35 phút cùng ngày, các giáo viên trường trung học cơ sở Lộc Hòa.
Xã Lộc Hòa, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long, phát hiện 9 học sinh lớp 6 trên 5 bị ói, khó thở.
Ngay sau đó, nhà trường đã gọi cấp cứu chở các em đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Long để cấp cứu.
Qua xác minh ban đầu, một học sinh nữ của trường trung học cơ sở Lộc Hòa đã đặt mua bóng thối thông qua internet.
Đến giờ ra chơi, nữ sinh nhận hàng và cùng các bạn sử dụng dẫn đến sự việc trên.
Ngày 4 tháng 4, ông Trần Minh Đức, Phó trưởng phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Cho biết có 13 em học sinh đi học lại, 6 em còn lại sức khỏe ổn định.
Sáng ngày 4 tháng 4, ngành y tế và công an địa phương cũng đã đến trường thực hiện công tác tuyên truyền tại trường.
Và các trường học khác, nghiêm cấm học sinh mua và sử dụng sản phẩm không rõ nguồn gốc.
Sở Y tế tỉnh Vĩnh Long yêu cầu các đơn vị liên quan phối hợp thực hiện tuyên truyền về tác hại của phát bom Made in China.
Vận động học sinh, phụ huynh và người buôn bán không bán, mua, sử dụng các sản phẩm nguy hại cho học sinh.
Đồng thời tăng cường kiểm tra, xử lý nghiêm các trường hợp buôn bán hàng hóa không rõ nguồn gốc, xuất xứ.
Nhất là các loại hàng hóa trẻ em thường dùng.
Tiếp tục là một vụ việc liên quan đến ngộ độc từ những loại thực phẩm không rõ nguồn gốc.
Ngày 5 tháng 4, Sở Y tế tỉnh Lâm Đồng cho biết, tại địa phương vừa xảy ra vụ việc 30 học sinh phải nhập viện kiểm tra sức khỏe.
Sau khi ăn kẹo trước cổng trường.
Theo đó, khoảng 14 h ngày 4 tháng 4, một số học sinh của trường trung học cơ sở Tân Châu, xã Tân Châu, huyện Di Linh.
Mua kẹo tại một tiệm tạp hóa đối diện trường, đem đến lớp để chia nhau ăn.
Sau khi ăn kẹo, các em có biểu hiện đau đầu, đau bụng, buồn nôn nên được đưa đến trung tâm y tế huyện Di Linh.
Để kiểm tra, theo dõi sức khỏe. Hiện các em học sinh đã được xuất viện và được theo dõi tại nhà.
Theo Sở Y tế tỉnh Lâm Đồng, sau khi kiểm tra, bước đầu cơ quan chức năng xác định các em học sinh không bị ngộ độc thực phẩm thông thường.
Nghi vấn các em này có triệu chứng bệnh hysteria ở thể nhẹ, mệt mỏi, hụt hơi, khó thở.
Đau nhức. Bệnh lý thường được thể hiện bằng rối loạn vận động, rối loạn cảm giác, rối loạn giác quan và rối loạn tâm thần.
Hiện, Ủy ban Nhân dân huyện Di Linh đã lấy mẫu kẹo để kiểm tra và có văn bản báo cáo các cơ quan chức năng cấp trên đề nghị xác minh.
Để hạn chế nguy cơ trẻ tiếp xúc với các loại kẹo lạ, ảnh hưởng đến sức khỏe, cha mẹ tuyệt đối không cho tiền con mua đồ ăn vặt tại trường.
Hạn chế ăn vặt đối với trẻ, nhắc nhở trẻ ăn những loại đồ ăn rõ nguồn gốc, không ăn uống thực phẩm lạ ngoài khu vực trường học.
Trường hợp trẻ ăn phải các loại kẹo lạ, xuất hiện dấu hiệu hưng phấn, kích thích, đau đầu hay buồn nôn, thầy cô giáo và bố mẹ cần đưa ngay trẻ tới các cơ sở y tế.
Khi trẻ mang các sản phẩm kẹo lạ về nhà, cha mẹ cần quan sát, không để trẻ ăn. Nếu trẻ đã ăn phải kẹo lạ, cha mẹ nên theo dõi sát sao biểu hiện của con.
Sở thích như ăn các món tái như gỏi cá, tiết canh, ếch nhái chưa nấu chín của nhiều người dân dẫn đến nhiều vấn đề nguy hiểm về sức khỏe.
Trong đó có giun rồng, một căn bệnh nguy hiểm vốn chỉ có ở châu Phi, hiện không có thuốc điều trị đặc hiệu.
Ông S, 45 tuổi, một nông dân ở huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái, có sở thích ăn các món tái như gỏi cá, tiết canh, ếch nhái chưa nấu chín.
Một thời gian sau, ông thấy bị tê đùi trái hơn chục ngày, trên đùi xuất hiện mụn nhỏ kèm sưng nóng, đỏ, đau.
Ông nặn ra một đầu trắng và kéo được đoạn dài chừng 10 cm thì đứt. Ngạc nhiên và lo sợ nên ông đến Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Yên Bái để khám.
Ở đây, bác sĩ đã phát hiện trong đùi ông S vẫn còn một đoạn nhỏ màu trắng thò ra ngoài khoảng 1 cm nên đã dùng kẹp để kéo ra.
Kết quả xét nghiệm xác định người đàn ông này đã bị nhiễm giun rồng.
Ông S cho biết trước đó hay ăn gỏi cá, ếch nhái chưa nấu chín, tiết canh và không tẩy giun, sán nhiều năm.
Ông S chỉ là một trong số hơn 20 bệnh nhân.
Nhiễm giun rồng ở Việt Nam được phát hiện trong hơn 3 năm qua, chủ yếu ở các tỉnh Yên Bái, Phú Thọ, Lào Cai, Thanh Hóa.
Có bệnh nhân được phát hiện tới 6 con ở cổ, ngực, tay và chân. Những con giun này thường dài từ 70 cm đến 1,2 m.
Theo tiến sĩ, bác sĩ Đỗ Trung Dũng, tình trạng nhiễm giun rồng là vấn đề mà Tổ chức Y tế Thế giới WHO rất quan tâm.
Đây là căn bệnh do loài giun tròn ký sinh ở trong người.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO và CDC Hoa Kỳ đang tiến hành chương trình.
Thanh toán bệnh giun rồng dự kiến đến năm 2030 sẽ thanh toán được bệnh này, tức là sẽ không còn mầm bệnh này trên thế giới.
Để phòng bệnh giun rồng, mọi người cần ăn chín, uống chín, vệ sinh môi trường sạch sẽ, nấu chín kỹ các thực phẩm thủy sinh như ếch, cá, tôm.
Dùng riêng các dụng cụ để chế biến thực phẩm chín và sống như thớt, dao, máy xay, bát đĩa và vệ sinh tay sau khi chế biến thực phẩm sống.
Không cho chó mèo ăn sống các thực phẩm thủy sinh như ếch, cá tôm chưa được nấu chín.
Ngày 4 tháng 4, theo thông tin từ bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Minh Tiến, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi đồng Tp Hcm.
Bệnh viện vừa tiếp nhận trường hợp bé trai VTP, 14 tháng tuổi, ngụ Tiền Giang, trong tình trạng viêm ruột nặng, phải đưa toàn bộ ruột ra ngoài để kiểm tra.
Thời điểm nhập viện, trẻ có biểu hiện lừ đừ, mắt trũng, môi khô và tái, da khô, kèm theo đó bụng và cổ của bé mềm, trướng và xuất huyết dưới da.
Các bác sĩ chẩn đoán trẻ bị tiêu chảy cấp, mất nước nặng, viêm ruột, nhiễm trùng huyết và sốc nhiễm trùng.
Bệnh nhi được chỉ định là các xét nghiệm cận lâm sàng, kết quả cho thấy trẻ bị nhiễm chủng nặng, bạch cầu tăng cao và toan chuyển hóa máu nặng.
Dù áp dụng các biện pháp truyền dịch chống sốc, vận mạch, kháng sinh phổ rộng cùng nhiều can thiệp khác, nhưng tình trạng của bé P vẫn diễn biến nặng, bụng trướng căng.
Khi siêu âm bụng và chụp X quang, bác sĩ nhận thấy thành bụng dày, có quai ruột giãn ra.
Trẻ được hội trần ekip ngoại khoa, các bác sĩ đã quyết định phẫu thuật đưa toàn bộ ruột ra kiểm tra, kết quả có lỗ thủng 8 mm.
Đây là trường hợp viêm ruột gây biến chứng tắc ruột, thủng ruột hiếm gặp.
Bác sĩ đã cắt mép lỗ thủng để gửi giải phẫu bệnh và.
Lại, ekip đã rửa bụng từng vùng cho trẻ đến khi nước trong và đặt dẫn lưu.
Sau mổ, chị được chuyển khoa hồi sức ngoại để tiếp tục điều trị.
Sau 3 tuần điều trị, tình trạng trẻ đã được cải thiện dần, tỉnh táo, bụng xẹp, rút được ống dẫn lưu.
Trẻ có thể ăn sữa qua đường miệng.
Tắc ruột ở trẻ tiến triển khá nhanh và nguy hiểm nếu không được điều trị kịp thời.
Theo đó, trong giai đoạn đầu, ba mẹ sẽ khó có thể phát hiện bởi các triệu chứng giống với rối loạn tiêu hóa.
Ngộ độc thức ăn, táo bón thông thường.
Để tránh gặp phải biến chứng nguy hiểm như trường hợp trên, phụ huynh cần nấu cho bé những thực phẩm dễ tiêu hóa.
Không cho bé ăn quá no, tập cho bé thói quen ăn chậm, nhai kỹ, uống nhiều nước.
Khi còn có những biểu hiện bất thường, hãy đưa bé đi khám để được chẩn đoán chính xác về vấn đề mà con đang gặp phải.
Sau thời gian đá bóng bị xước chân nhưng chủ quan, bệnh nhân nam 15 tuổi ở Thanh Hóa bị mắc viêm xương tủy do tụ cầu vàng.
Đây là vi khuẩn tụ cầu vàng kháng methicillin, tụ cầu kháng thuốc.
Bệnh nhân có tiền sử khỏe mạnh, chơi thể thao thường xuyên.
Gần đây bệnh nhân bị đau khớp gối trái.
Khi vào cơ sở y tế, bệnh nhân được chẩn đoán viêm mủ khớp gối trái, viêm xương tủy đầu dưới xương đùi trái.
Ngày 13 tháng 3 năm 2024, bệnh nhân đã phẫu thuật nạo vét xương chết, rạch mủ cấy ra tụ cầu vàng.
và được chuyển đến khoa nhi, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương điều trị tiếp.
Theo các bác sĩ khoa nhi, trước khi bị bệnh, bệnh nhân có tham gia đá bóng bị xây xước chân nhưng không để ý.
Đây có thể là thời gian ủ bệnh tụ cầu vàng.
Người nhà bệnh nhân cho biết ban đầu không có biểu hiện gì nặng, chỉ hơi đau, khó chịu.
Khi bệnh nhân không duỗi được chân ra, gia đình nghĩ bị giãn dây chằng nên cho cháu đi thăm khám.
Đưa các bác sĩ kê đơn thuốc về nhà điều trị.
Nhưng bệnh tiến triển rất nhanh.
Sau 2 ngày, bệnh nhân sưng đau nhiều hơn ở khớp gối trái.
Các khớp tay cũng sưng đỏ và được gia đình đưa vào nhập viện.
Tại cơ sở y tế, các bác sĩ đã phẫu thuật cắt xương chết, nạo vét, hút mủ.
Bác sĩ cũng bất ngờ vì mủ quá nhiều và tiến triển nhanh.
Bác sĩ Trần Văn Bắc, Phó trưởng khoa cấp cứu cho hay, đây là ca bệnh hiếm gặp vì bệnh nhân còn trẻ.
Không có bệnh lý trước đây mà bị nhiễm trùng nặng, viêm xương tủy do tụ cầu kháng thuốc.
Qua trường hợp này cho thấy mức độ phức tạp của nhiễm trùng.
Bác sĩ khuyến cáo người bệnh không tự ý mua kháng sinh để điều trị.
Có nguy cơ thất bại điều trị và tăng nguy cơ kháng thuốc.
Nhưng báo cáo gần đây đã chỉ ra vi khuẩn tụ cầu đã có hiện tượng kháng thuốc trong cộng đồng.
Các kháng sinh thông thường có thể không còn hiệu quả nữa.
Vì vậy, người bệnh cần phải đi khám chuyên khoa để bác sĩ chẩn đoán và điều trị phù hợp.
Khi bị nhiễm trùng do vi khuẩn tụ cầu vàng, phải điều trị dứt điểm, không để tái lại.
Nếu không sẽ để lại hậu quả tương đối nặng nề với các vị trí tổn thương nặng.
Trong lúc làm việc, cánh tay của nam thanh niên 20 tuổi bị máy cuộn rơm cuốn vào.
Khiến cánh tay dập nát, đứt mạch máu và dây thần kinh.
Tai nạn đáng tiếc này lại một lần nữa cảnh báo đến quý vị về vấn đề đảm bảo an toàn trong lao động.
Bệnh nhân là anh NTH, ngụ tại Long An.
Được chuyển đến Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Long An cấp cứu trong tình trạng dập nát.
Từ 1/3 dưới cánh tay đến cẳng tay, bàn tay, các ngón tay tím tái, không cử động được.
Được biết, cách nhập viện khoảng 1 giờ, trong lúc đang làm việc.
Thì bệnh nhân bị máy cuộn rơm cuốn cánh tay vào.
Sau khi sơ cứu ban đầu tại cơ sở y tế gần đó.
Người nhà nhanh chóng đưa bệnh nhân đến Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Long An để điều trị.
Ngay khi tiếp nhận tại khoa cấp cứu, các bác sĩ khoa chấn thương chỉnh hình đã tiến hành thăm khám.
Chụp CT 160 lát mạch máu chi trên ghi nhận đứt hoàn toàn đoạn 1/3 trên động mạch cánh tay bên trái.
Không thấy tuần hoàn bàng hệ đoạn xa và các nhánh, gãy nát đoạn dưới xương cánh tay, cẳng tay.
Sau khi hội trần, các bác sĩ đã quyết định đoạn chi để cấp cứu giữ lấy tính mạng cho bệnh nhân.
Ekip phẫu thuật tiến hành thám sát, cắt lọc vùng dập nát, vệ sinh nhiều lần bằng nước.
Và cắt mép da tạo hình mỏm cụt 1/3 dưới cánh tay trái.
Ca phẫu thuật thành công sau hơn một giờ, bệnh nhân trong tình trạng ổn định.
Được theo dõi sát và kiểm soát chặt chẽ tình trạng nhiễm khuẩn tại vết thương.
Bằng kháng sinh liều cao, chăm sóc vết thương hàng ngày.
Sau một tuần, dưới sự chăm sóc tận tình của đội ngũ bác sĩ và điều dưỡng khoa chấn thương chỉnh hình.
Cùng với sự khích lệ của người nhà, bệnh nhân đã xuất viện với tinh thần thoải mái.
Những tai nạn thương tâm trên cũng là lời cảnh báo về vấn đề an toàn lao động.
Tai nạn lao động không chỉ ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe người lao động.
Mà còn trở thành gánh nặng của gia đình và xã hội.
Người dân cần cẩn trọng trong quá trình lao động sản xuất.
Cần được trang bị đầy đủ các phương tiện phòng hộ lao động cần thiết.
Và nghiêm túc tuân thủ quy định an toàn lao động để tránh những tai nạn thương tâm xảy ra.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Đắk Lắk vừa phối hợp với Trung tâm Y tế huyện Ea Súp.
Tiến hành điều tra, giám sát ổ dịch tay chân miệng tại trường mầm non Hoa Lan.
Qua điều tra xác minh và khám các ca bệnh, ngành chức năng khẳng định đây là ổ dịch tay chân miệng.
Ổ dịch xảy ra tại lớp trẻ 2, trường mầm non Hoa Lan ở thôn Triềng, xã Ia Lốp, huyện Ea Súp.
Ca bệnh đầu tiên là cháu HPV sinh năm 2021, lớp trẻ 2.
Cháu V phát bệnh vào ngày 31 tháng 3 với triệu chứng sốt, đau họng, chán ăn, lét miệng.
Và có ban dạng phỏng nước ở tay, chân, đầu gối và mông.
Sau đó nhà trường phát hiện thêm 4 cháu có dấu hiệu bị bệnh tay chân miệng.
Bà Vi Thị Xuân, hiệu trưởng trường mầm non Hoa Lan, xã Ia Lốp, huyện Ea Súp cho biết.
Toàn trường hiện có 9 nhóm lớp học sinh với 156 học sinh, 29 cán bộ giáo viên.
Nhưng các cháu đã được ghi nhận hoặc nghi ngờ mắc bệnh đều được nhà trường cho nghỉ học.
và yêu cầu phụ huynh đưa trẻ đến khám tại cơ sở y tế gần nhất.
Cũng xin được khép lại. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin chào và hẹn gặp lại.